Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết sẽ tạm ngưng tất cả các công trình thi công đào đường trong dịp lễ 30 tháng 4.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Thời gian tạm ngưng thi công các công trình đào đường từ ngày 30 tháng 4 đến hết ngày mùng 1 tháng 5.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các chủ đầu tư các công trình có trách nhiệm đôn đốc các đơn vị đẩy nhanh tiến độ thi công đào đường.
Khẩn trương tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đã thi công xong trước ngày 29 tháng 4.
Các công trình thi công có rào chắn chiếm dụng mặt đường đang khai thác được phép tồn tại nhưng phải thu gọn hàng rào công trường.
Làm vệ sinh, dọn dẹp sạch sẽ khu vực thi công, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp kỷ niệm 43 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và Ngày Quốc tế Lao động.